Cũng liên quan tới vụ việc này, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Gửi Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ trưởng Quốc phòng, Công an, Giao thông Vận tải.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh nêu rõ.
Một, Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Bộ Công an và các bộ, cơ quan, địa phương liên quan tập trung tìm mọi biện pháp.
Và huy động lực lượng phương tiện khẩn trương tìm kiếm cứu nạn nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Tổ chức giải quyết tốt hậu quả, kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình phi công và những người bị nạn.
Thực hiện các chế độ chính sách đối với quân nhân bị nạn theo quy định, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Xử lý nghiêm vi phạm nếu có, rà soát kiểm tra toàn bộ các quy trình trong công tác chỉ huy điều hành bay, đảm bảo kỹ thuật hàng không.
Tổ chức rút kinh nghiệm, khắc phục ngay hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn với các chuyến bay.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tổ chức theo dõi công tác tìm kiếm cứu nạn.
Kịp thời điều phối, huy động lực lượng, phương tiện để hỗ trợ triển khai công tác cứu nạn theo đề nghị của các bộ.
Địa phương theo thẩm quyền, báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo xử lý đối với những vấn đề vượt thẩm quyền.
Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh chủ động phối hợp với Bộ Quốc phòng.
Khẩn trương triển khai hiệu quả công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình những người bị nạn, thông báo cho tàu thuyền và ngư dân đánh bắt hải sản.
Khu vực máy bay bị nạn, tăng cường quan sát, phối hợp tìm kiếm cứu nạn theo chỉ đạo của Ủy ban Quốc gia.
Ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn. 4.
Bộ Giao thông Vận tải có trách nhiệm hỗ trợ người và phương tiện, thiết bị trục vớt, cứu hộ.
Và các trang thiết bị cần thiết theo yêu cầu của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Để đáp ứng nhanh nhất công tác tìm kiếm cứu nạn, phối hợp với Bộ Quốc phòng bảo đảm công tác an toàn bay và kỹ thuật hàng không.